Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, vừa qua lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng và các sở ngành địa phương đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn.
Tại buổi thăm hỏi các gia đình chính sách, đại diện lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc những đóng góp hy sinh của thế hệ cha anh vì độc lập tự do hạnh phúc hôm nay.
Đồng thời mong muốn các mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh luôn mạnh khỏe, tiếp tục phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ là tấm gương sáng để các thế hệ sau noi theo, góp phần xây dựng thành phố ngày càng văn minh giàu đẹp.
Cũng nhân dịp này, thành phố Đà Nẵng đã truy tặng danh hiệu Mẹ Việt Nam anh hùng cho 7 mẹ, tìm kiếm và quy tập 6 mộ liệt sĩ, thăm hỏi và trao quà tri ân cho hơn 45.000 đối tượng chính sách với tổng kinh phí hơn 20 tỷ đồng.
Trong đó, quà của Chủ tịch nước là 4,7 tỷ đồng, quà của thành phố là 16 tỷ đồng theo nghị quyết 376 năm 2019 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.